Đá Lục Khu, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng không chỉ là miền đất của núi non hùng vĩ mà còn là nơi cư trú của người dân tộc Tày, Nùng, Mông với những sắc màu văn hóa độc đáo và nỗ lực chinh phục thiên nhiên của người dân tộc vùng cao nơi đây.
Đường giao thông vươn về các xóm bản treo leo, điện đã sáng trên vùng cao biên cương, những cánh đồng ngô lạc xanh mướt.
Những cánh đồng gừng, ớt trải dài, phủ xanh những đất đá khắc nghiệt ở vùng đất này.
Nhờ chính sách trong các chương trình mục tiêu giảm nghèo quốc gia mà lục khu hôm nay đã đổi thay nhiều, một sức sống mới lan tỏa trên khắp vùng núi đá, vùng biên viễn này.
trở lại lục khu hôm nay
Lại lục khu hôm nay, những con đường núi quanh co khúc khuỷu, đường giao thông đã vươn về tới tận các xóm bản treo leo.
Điện cũng đã sáng trên vùng cao biên cương, màu xanh của những vùng trồng gừng, vùng trồng ớt trải dài ngút mắt.
Phải đến đây, tận mắt trông thấy những đổi thay trên mảnh đất chỉ có đá và đá như thế này mới thấy nỗ lực chinh phục thiên nhiên không mệt mỏi của những con người nơi đây.
Đến xóm Cả Thổ.
Xã Thượng Thôn, huyện Hà Quảng, những con đường đã được bê tông hóa.
Vào thăm gia đình anh Vi Văn An, người dân tộc Nùng, là gia đình thoát nghèo điển hình từ cuối năm hai nghìn.
Gia đình anh đang tiếp tục phát triển mô hình sinh kế nuôi bò cái sinh sản.
Kết hợp với một số loại cây trồng từ chương trình quốc gia giảm nghèo 135 đã đem lại hiệu quả kinh tế rõ ràng.

Bắt đầu tách gia đình.
Gia đình thì cũng không có vốn.
Trồng ngô nhưng mà tôi nghĩ là trồng ngô mãi thì theo các cụ trồng ngô mãi thì cũng sẽ không phát triển được.
Thế là tôi bắt đầu đi vay vốn từ các ngân hàng.
Với lại được sự hỗ trợ của chương trình của nhà nước hỗ trợ thì về tôi có một tí vốn mua trâu bò về nuôi vo béo và bán ra thị trường.
Hiện tại thì kinh tế gia đình tôi thì cũng khá giả hơn.
Mô hình nuôi bò cái sinh sản.
Đã đem lại cho gia đình anh thu nhập trên 100 triệu đồng một năm.
Kết quả thực tế càng khích lệ gia đình anh tin tưởng hơn vào chính sách giảm nghèo của nhà nước, chủ động làm kinh tế để thoát nghèo.
Đây cũng là kết quả của công cuộc vận động giảm nghèo bền vững thực hiện trong những năm qua tại tỉnh Cao Bằng.
Để các hộ nghèo tự nhận thức về con đường thoát nghèo.
Từ đó biết tận dụng các nguồn vốn hỗ trợ của nhà nước để giảm nghèo.
Với cái cơ chế đặc.
Thù của nghị quyết 30A là mở rộng đối tượng thụ hưởng, nâng mức hỗ trợ và mức đầu tư.
Thì đã tạo điều kiện cho Cao Bằng là có những kết quả giảm nghèo rất là rõ rệt.
Là có trên 50.000 ha rừng đã được các hộ dân mà trong đó có rất nhiều hộ nghèo tham gia nhận khoán chăm sóc bảo vệ.
Hàng ngàn lượt hộ được vay vốn hỗ trợ không lãi suất.
Và cũng rất nhiều hộ.
Nghèo đã được hỗ trợ một lần để chuyển đổi giống cây trồng vật nuôi, hỗ trợ về chuồng trại.
Và cũng rất nhiều cán bộ khoa học kỹ thuật đã được tăng cường về xã.
Rồi bố trí đầy đủ các giáo viên cho các bậc học của các huyện nghèo.
Cũng như hàng trăm công trình đầu tư cơ sở hạ tầng cũng đã được triển khai thực hiện.
Xã Thượng Thôn là một trong những xã biên giới vùng cao đặc biệt khó khăn thuộc khu vực lục khu, huyện Hà Quảng, được hưởng chính sách giảm nghèo.
Chính sách dân tộc bao gồm chương trình 30A, chương trình 135.
Tác động của các chương trình này trong những năm qua không chỉ thay đổi căn bản diện mạo của địa phương.
Mà còn giúp thay đổi tập quán canh tác của bà con, đưa khoa học kỹ thuật vào sản xuất kinh tế.
Từ năm 2016 trở về trước, địa phương chủ yếu mở rộng vùng trồng ngô, lạc hàng hóa.
Nhưng kết quả không cao.
Từ năm 2016 đến nay, địa phương chuyển sang lấy cây gừng và cây ớt.
Là hai cây thoát nghèo của địa phương. Thì theo cái chương trình của cấp trên cũng như là cái nghị quyết của hội đồng của Đảng ủy ra thì.
Tại xã Nội Thôn, những cánh đồng gừng và ớt trải rộng cùng niềm vui của bà con.
Khi cây gừng cây ớt hữu cơ lần đầu tiên trồng trên mảnh đất chỉ có đá và đá.
Của họ lại trở nên tươi tốt như thế.
Từ nguồn vốn chương trình 30A và 135.
Nội thôn đã chủ động tích cực phối hợp cùng với doanh nghiệp nghiên cứu đất, nước tại địa phương.
Đào tạo bà con kỹ thuật trồng cây gừng, cây ớt hữu cơ, phát triển thành vùng chuyên môn hóa rộng lớn.
Năm 2018, xã trồng 32 hectare gừng và 6,4 hectare ớt theo phương thức hữu cơ.
Xã còn hợp tác bao tiêu đầu ra cho sản phẩm.
Ký cam kết bao tiêu đầu ra.
Đến năm 2025, giá bán ban đầu khoảng 1 hectare sản lượng gừng trị giá 240 triệu đồng.
Thực hiện các chương trình mục tiêu quốc gia về xóa đói giảm nghèo.
Thì chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Được các chương trình hỗ trợ như 135 30A và một quyết định 102.
Hỗ trợ cho các bà con những cái cây con có giá trị kinh tế cao.
Thực tế địa phương hiện nay đang đưa một số mô hình trồng ớt tại xóm Cả Tiềng.
Hiện nay cũng đưa lại mang lại hiệu quả kinh tế rất là cao.
Cây gừng hữu cơ và có công ty Đa Xe Hà Nội ở Hà Nội lên bao tiêu sản phẩm cho bà con.
Có cây ớt với cây gừng thì mỗi năm gia đình chúng tôi.
Gia đình mà trồng được nhiều nhất.
Tầm khoảng 30 triệu đến 40 triệu.
Cho nên là chúng tôi sẽ cố gắng sang năm sẽ trồng được nhiều hơn nữa.
Để được thoát nghèo bền vững.
Được sự quan tâm của chính quyền địa phương phối hợp với công ty.
Gia đình chúng tôi trồng gừng với ớt hữu cơ.
Gia đình chúng tôi thu nhập cũng khá hơn trồng ngô.
Tôi năm nay đăng ký thoát nghèo. Công tác giảm nghèo của Hà Quảng trong những năm qua đã đi sâu.
Đi sát, cụ thể tại từng xã, từng thôn xóm.
Nhanh nhạy nắm bắt nhu cầu của bà con cũng như phù hợp thực tế tại địa phương.
Sử dụng nguồn vốn hỗ trợ từ chương trình 135 hay 30A phù hợp với thực tế giảm nghèo tại địa phương.
Mỗi năm, huyện đều đạt chỉ tiêu đề ra, tỷ lệ giảm nghèo đạt.
Định mức hỗ trợ thì còn ít, cho nên là một số hộ là điều kiện gia đình không đủ đáp ứng.
Thì nó cũng khó để thực hiện như là muốn để mua một con bò cái sinh sản.
Nhưng mà với tổng mức tiền của nó chỉ được định mức là như năm 2018.
Thì tổng cả đến mức cả giai đoạn thì được 10 triệu.
Thì nếu mà gia đình khó khăn chưa có điều kiện đối ứng vào thì không thể mua được.
Mà mua những cái giống lạc hoặc là giống lợn.
Cũng như là các kiểu máy móc thì cái hiệu quả nó sẽ không đạt nhiều như là mua bò cái sinh sản.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo giảm nghèo thì huyện cũng thường xuyên là rà soát, đánh giá lại.
Hiệu quả của các thực hiện các mô hình, các chương trình, rồi các cái loại cây con.
Thì trên cái cơ sở đó thì khi đánh giá thấy rằng là đối với cây ngô hàng hóa, ngô truyền thống, cây lạc.
Thì cái giá trị sản xuất thì nó năng suất cũng không cao.
Các đơn vị đã chủ động cùng.
Với lại địa phương, cùng với địa phương là tìm lại ra được những một số loại cây trồng.
Như cây gừng, cây nghệ, cây ớt để phù hợp với cái thổ nhưỡng và có giá trị cao hơn.
Và từ đó thì cùng phối hợp hợp tác liên kết giữa doanh nghiệp với huyện và bà con nhân dân để triển khai các mô hình.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được trong công tác giảm nghèo.
Thì thực tế thực hiện tại các xã vùng biên giới của tỉnh Cao Bằng còn nhiều điểm khó khăn.
Thực tế cho thấy nguồn vốn cho bà con vay từ các chương trình giảm nghèo còn thấp.
Hay việc triển khai một số hợp phần trong chương trình 135 giao chủ đầu tư là cấp xã.
Thì còn khó khăn trong việc triển khai tổ chức thực hiện.
Năng lực cán bộ cấp xã còn yếu khiến cho kết quả thực hiện nhiều chương trình kém hiệu quả.
Trong quá trình thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo.
Một là việc tổ chức thực hiện.
Tổ chức thực hiện.
Tỉnh thì không sao, huyện không sao nhưng mà vướng.
Ví dụ cái hợp phần về tiểu dự án 1 về đầu tư về cơ sở hạ tầng.
Hiện nay mình sẽ có cái trong mà triển khai đến xã, nhất là xã làm chủ đầu tư.
Rồi huyện làm chủ tư nó vướng ở chỗ là hiện nay cái hướng dẫn.
Hướng dẫn cái chương trình mục tiêu quốc gia.
Thì hiện nay thì các bộ ngành, mỗi bộ ngành có một hướng dẫn riêng.
Vấn đề là hiện nay làm sao giảm nghèo.
Một là mình đầu tư, nâng cái suất đầu tư lên.
Làm sao cho bà con có thu nhập chính đáng thông qua các mô hình sản xuất.
Thì mới cái đó mới nghèo bền vững, mới giảm nghèo bền vững, mới ổn định được.
trong giai đoạn hai năm tới của chương trình giảm nghèo quốc gia hai nghìn mười hai hai nghìn hai mươi
Cao Bằng chủ trương cần nâng cao nhận thức trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Các cấp, các ngành và toàn thể xã hội đối với công tác giảm nghèo.
Không chỉ nâng cao năng lực thực hiện các chương trình giảm nghèo đã đề ra.
Mà còn tăng cường xây dựng khối đại đoàn.
Kết dân tộc, đặc biệt trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Thường xuyên kiểm tra, giám sát và phối hợp thực hiện các chương trình giảm nghèo.
Tại địa phương một cách chặt chẽ.
Quan trọng nhất vẫn là cái công tác mà tuyên truyền vận động cho bà con nhân dân các dân tộc.
Hiểu được cái sự quan tâm của Đảng và Nhà nước.
Thông qua việc hỗ trợ trực tiếp cho các hộ dân.
Từ đó là bà con chủ động tham gia vào quá trình giảm nghèo này.
Cái thứ hai nữa là trong các công tác tuyên truyền ấy.
Thì cần phải làm sao làm cho rõ cho bà con là vượt ra qua được cái rào cản tâm lý.
Tức là bằng lòng với cái cuộc sống hiện tại.
Và một số bộ phận đấy là cũng còn tự ti và chưa tự tin vào chính mình.
Do vậy là để mà vượt qua chỗ này thì công tác tuyên truyền và làm cho bà con hiểu là.
Cái vượt nghèo là cái công việc của chính mình.
Từ đó mà chủ động tiếp cận các nguồn hỗ trợ của Đảng và Nhà nước.
Và chủ động vượt nghèo vươn lên.
Những cơn mưa miền núi bất chợt.
Khiến cơn khát của vùng biên viễn được giải tỏa.
Từng mầm xanh vươn lên giữa vùng đất khát.
Không khí lao động hăng say của những con người chinh phục mảnh đất khát.
Cùng tạo nên vẻ đẹp lao động đặc biệt ở nơi đây.
Sẽ không chỉ dừng lại ở đây.
Ngày mai đây, tại mảnh đất chỉ có núi đá thế này.
Tinh thần thoát nghèo sẽ ngày một lan tỏa.
Để mỗi người nông dân ở mỗi bản làng, mỗi thôn xóm.
Sẽ cùng tham gia chủ động thoát nghèo.
Đưa kinh tế địa phương phát triển bền vững.